Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp trực tuyến với 5 thành phố trực thuộc Trung ương là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng và Cần Thơ về phòng chống dịch COVID-19 để trực tiếp nghe các địa phương báo cáo tình hình cụ thể nhằm có biện pháp mới một cách quyết liệt hơn.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng mong muốn nghe kiến nghị về tình hình thực hiện chỉ thị số 15 tại các địa bàn.
Tại đầu cầu Hà Nội có Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ, đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh có Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân tham dự.
Tại địa bàn để tránh lây nhiễm. Thành phố Đà Nẵng và Hải Phòng đều quyết liệt chỉ đạo người dân thực hiện nghiêm chỉ thị số 15 của Thủ tướng.
Hiện tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đã xuất hiện lây lan trong cộng đồng và sẽ có diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh tại cộng đồng do các trường hợp bệnh xâm nhập từ nước ngoài chưa được sàng lọc.
Theo thống kê thì có tới 60,1% không có triệu chứng lâm sàng khi phát hiện. Điều này gây khó khăn cho việc phòng chống dịch.
Tình hình thiếu các trang thiết bị y tế cũng là vấn đề đặt ra trong thời điểm hiện nay.
Năm ngày tới là thời gian vàng, trong thời gian này tiềm mẩn nhiều nguy cơ, nhưng cũng sẽ là thời gian quyết định việc thành công hay không của Việt Nam trong phòng chống dịch bệnh.
Do vậy cần có quyết tâm chính trị và sự đồng lòng của người dân trong thời gian này.